Chuyển đổi số và nâng cao năng lực quản lý nhà nước về đất đai, đổi mới, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, kiểm soát xử lý vi phạm, giải quyết tranh chấp, khiếu nại, tố cáo liên quan đến đất đai, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, phòng chống tham nhũng tiêu cực, tập trung giải quyết cơ bản những hạn chế, khuyết điểm, vướng mắc kéo dài liên quan đến quản lý và sử dụng đất, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, phát huy vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội và nhân dân trong quản lý và sử dụng đất.
Hội nghị toàn quốc nghiên cứu, quán triệt, học tập nghị quyết hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 diễn ra trong 1,5 ngày với 4 chuyên đề về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao hiệu lực, hiệu quả, quản lý và sử dụng đất, tạo động lực đưa đất nước trở thành nước phát triển có thu nhập cao, nông nghiệp, nông dân, nông thôn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể trong giai đoạn mới.
Tăng cường củng cố, xây dựng, tổ chức cơ sở Đảng và nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên trong giai đoạn mới.
Các chuyên đề này do các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng trực tiếp truyền đạt nhằm giúp các đại biểu nắm bắt một cách đầy đủ và có hệ thống tinh thần của nghị quyết hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Hội nghị nhằm nghiên cứu, học tập, quán triệt và triển khai các nội dung văn kiện Hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 tới cấp ủy các cấp, tổ chức Đảng, cán bộ, đảng viên.
Trên cơ sở đó, định hướng cấp ủy các cấp, các ban, bộ, ngành địa phương tiếp tục quán triệt, tuyên truyền sâu rộng trong cơ quan, đơn vị, tổ chức và nhân dân.
Xây dựng kế hoạch, chương trình hành động thực hiện các nghị quyết, quyết định của hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, đảm bảo thiết thực, hiệu quả, góp phần đưa nghị quyết hội nghị nhanh chóng đi vào thực tiễn đời sống kinh tế xã hội, hoàn thành thắng lợi các mục tiêu đề ra.

Chủ trì hội nghị. Cùng dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các khách mời là văn nghệ sĩ đã có những phối hợp với Bộ Công an trong triển khai các hoạt động kỷ niệm. Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, kể từ khi được thành lập vào tháng 7 năm 2021, Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã nỗ lực trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo phân công nhiệm vụ cụ thể từng đơn vị, xác định tiến độ hoàn thành.
Kết quả các hoạt động kỷ niệm đã được triển khai thực hiện đồng bộ, hiệu quả, thống nhất từ bộ đến công an các đơn vị địa phương trên tất cả các lĩnh vực, đúng tiến độ kế hoạch đề ra, đảm bảo an toàn, tiết kiệm, hiệu quả.
Các hoạt động kỷ niệm đều tổ chức trang trọng, gắn với kỷ niệm các ngày lễ lớn của Đảng, Nhà nước và của dân tộc. Nội dung phong phú, thiết thực, sát với thực tế công tác, chiến đấu, xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân, đạt kết quả tốt.

các hoạt động kỷ niệm đều tổ chức trang trọng kết quả tốt nội dung phong phú thiết thực sát với thực tế công tác chiến dựng lực lượng cảnh sát nhân dân đạt kết quả tốt
các hoạt động kỷ niệm đều tổ chức trang trọng kết quả tốt nội dung phong phú thiết thực sát với thực tế công tác chiến dựng lực lượng cảnh sát nhân dân đạt kết quả tốt
Cụ thể như sau, tại các quyết định, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2004-2011 và 2011-2016 đối với ông Lê Tiến Phương do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Ông Phương trước đó đã bị Ban Bí thư kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả chức vụ trong Đảng.
Ông Nguyễn Ngọc Hai cũng nhận hình thức kỷ luật xóa tư cách nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011 2016 và 2016.
Do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật Đảng. Thủ tướng Chính phủ cũng đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Nguyễn Đức Hòa, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Thuận đã thi hành kỷ luật về Đảng. Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Nguyễn Văn
trong các quyết định thủ tướng chính phủ quyết định thi hành kỷ luật xóa tư cách nguyên chủ tịch ubnd tỉnh bình thuận do có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác
Trọng và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng. Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Lương Văn Hải do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2022, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã họp và quyết định kỷ luật đối với hàng loạt cựu lãnh đạo Bình Thuận do có những vi phạm nghiêm trọng, gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng. Sau khi
Xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận nhiệm kỳ 2010-2015 và nhiệm kỳ 2015-2020, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để Ủy ban Nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất, thực hiện một số dự án để một số cán bộ đảng viên, trong đó có cán bộ chủ chốt của tỉnh bị khởi tố bắt tạm giam.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận các nhiệm kỳ 2010-2015, 2015-2020, Ban cán sự Đảng ủy Ban nhân dân tỉnh Bình Thuận các nhiệm kỳ 2011-2016, 2016-2021 đã gây hậu quả nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội, phát sinh nhiều đơn thư tố cáo, phản ánh kéo dài, ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận các nhiệm kỳ.
ban cán sự đảng ubnd tỉnh bình thuận các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2022, nhằm phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa và trách nhiệm xã hội của tuổi trẻ công an nhân dân.
Ngày hôm nay.
Tổ chức Cán bộ Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hưng Yên đã tổ chức chương trình tình nguyện Hành quân xanh tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ xã Vân Du, các cán bộ chiến sĩ, Cục Tổ chức Cán bộ và Công an tỉnh Hưng Yên tổ chức lễ dâng hương, đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Đồng thời, dâng hương dâng hoa tưởng nhớ anh hùng liệt sĩ công an nhân dân Bùi Thị Cúc tại ban thờ trong khuôn viên của gia đình.
Tại các xã Tiền Phong, Bãi Sậy, đoàn đã tổ chức chương trình khám bệnh an sinh, tư vấn sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí cho thân nhân, gia đình thương binh liệt sĩ, bệnh binh, người có hoàn cảnh khó khăn và lực lượng công an xã.
Bên cạnh đó, đoàn cũng trao tặng 15 xe đạp, 50 đèn học cho học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn thuộc các gia đình chính sách, tuyên truyền pháp luật và trao tặng 1.000 tờ cẩm nang phòng cháy chữa cháy.
Trong khuôn khổ chương trình, Đoàn Thanh niên Cục Tổ chức Cán bộ đã ký giao ước kết nghĩa với Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Hưng Yên dưới sự chứng kiến của các đồng chí lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ hai đơn vị.
Cũng trong ngày hôm nay, Cụm thi đua số 7 Bộ Công an đã có chuyến về nguồn tại khu di tích lịch sử cấp quốc gia Hòn Đá Bạc thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn công tác đã tổ chức dâng hương dâng hoa, đồng thời dành phút mặc niệm trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại bảo tàng chiến thắng kế hoạch phản gián CM12, đoàn đã thăm hỏi và tặng quà cho ba gia đình chính sách, người có công với cách mạng, có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn huyện Trần Văn Thời. Trước đó, các cục thuộc Cụm thi đua số 7 Bộ Công an đã đến thăm và tặng quà cho gia đình anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Đại tá Trần Phương Thế, tên thường gọi là Tám Thậm, hiện đang sinh sống tại phường 5 thành phố Cà Mau.
Đây là gia đình giàu truyền thống cách mạng và có ba thế hệ anh hùng.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức tập huấn chính sách pháp luật về bảo vệ biên giới của Tổ quốc năm 2022 cho đội ngũ lãnh đạo và chuyên viên các sở thông.
Tin và Truyền thông phía Bắc, cán bộ làm công tác thông tin đối ngoại thuộc thành phố Hà Nội và lực lượng phóng viên, biên tập viên, báo cáo viên làm công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đại diện lãnh đạo Vụ Pháp chế, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, hiện nay và trong thời gian tới, nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc nói chung, bảo vệ biên giới quốc gia và công tác biên phòng nói riêng đặt ra những yêu cầu ngày càng cao, nặng nề, khó khăn và phức tạp.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được các báo cáo viên phổ biến thông tin tình hình biên giới, lãnh thổ thời gian qua và chủ trương của Đảng, Nhà nước ta trong việc giải quyết vấn đề biên giới lãnh thổ, hoạt động thực thi pháp luật ở khu vực biên giới của lực lượng biên phòng.
Ý nghĩa, tầm quan trọng của việc giải quyết dứt điểm các vấn đề biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và các nước có chung đường biên giới, của việc hoàn thành xây dựng đường biên giới rõ ràng, chính xác, hiện đại, có giá trị pháp lý đối với sự phát triển của mỗi nước và hòa bình ổn định của khu vực.
Để tiến tới thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, giúp người dân rút ngắn thời gian đi lại và chờ đợi, lực lượng công an đã và đang nỗ lực ngày đêm để thực hiện đề án 06 của Thủ tướng Chính phủ với tinh thần quyết tâm chính trị cao nhất.
Đặc biệt tại các huyện miền núi, vùng cao biên giới, dù công tác này còn gặp nhiều khó khăn, thế nhưng các cán bộ chiến sĩ vẫn đang tập trung nhiều giải pháp, tích cực triển khai đề án 06.
Và bước đầu mang lại những hiệu quả tích cực, ghi nhận tại huyện biên giới Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Xã Bà Lê, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam là xã biên giới với điều kiện kinh tế còn nhiều khó khăn.
Hơn 90% dân số là người đồng bào dân tộc Cơ Tu, vì vậy việc tiếp cận thông tin còn nhiều hạn chế.
Để giúp người dân hiểu hơn dịch vụ công trực tuyến, đồng thời hướng dẫn cấp tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Công an huyện Tây Giang đã thường xuyên lập các tổ công tác xuống tận xã bản để tổ chức những buổi tuyên truyền như thế này.
Tại buổi tuyên truyền, người dân được tiếp cận, thao tác trực tiếp trên hệ thống máy tính.
Để có cái nhìn trực quan sinh động về lợi ích, tiện ích mà dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Chúng tôi là nhân dân thấy rất ý nghĩa, đặc biệt là mang lại rất lợi ích cho bà con.
Thứ nhất là thuận tiện về bà con là khỏi mất thời gian đi.
Tới trụ sở để mà làm trực tiếp và giảm thủ tục hành chính, là không mất thời gian đối với bà con.
Là lực lượng nòng cốt trong triển khai đề án 06, cán bộ chiến sĩ công an huyện Tây Giang.
Luôn làm việc với tinh thần làm hết việc chứ không hết giờ.
Bởi đặc thù của bà con vùng cao thường tranh thủ sau giờ lao động để đến giao dịch.
Nhiều bản cách xa trung tâm xã, giao thông còn nhiều trắc trở.
Nên chỉ cần còn người dân.
Đến làm các thủ tục, cán bộ chiến sĩ công an luôn hăng say làm việc.
Bên cạnh đó là huyện biên giới còn nhiều khó khăn, lực lượng công an cũng đang nỗ lực.
Khắc phục những hạn chế để tích cực thực hiện đề án 06.
Đa phần là đời sống nhân dân là còn hết sức khó khăn.
Việc sử dụng cái điện thoại di động và đặc biệt là điện thoại thông minh.
Để phục vụ cho cái là định danh điện tử thì nó cũng còn cái rất là hạn chế.
Tuy nhiên, chúng tôi là theo phương châm dễ làm trước, khó làm sau, đã chỉ đạo là công an 10 xã tổ chức công tác là điều tra cơ bản.
Để nắm rõ số lượng và danh sách những nhân dân có sử dụng điện thoại để là tiến hành làm trước.
Những thao tác này còn khá mới mẻ với bà con nhân dân ở huyện biên giới Tây Giang.
vì vậy lực lượng công an xác định làm đến đâu hướng dẫn đến đấy

Để người dân làm quen với việc thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Hiện nay là khi mà công dân đến thì lực lượng cán bộ sẽ trực tiếp và sẽ ngồi cùng làm đăng ký của thủ tục.
Thông qua cái nền tảng trực tuyến cùng bà con vừa giúp đẩy hồ sơ trên cổng dịch vụ công.
Vừa giúp cho bà con mình trải nghiệm được cái tiện ích khi mà bà con mình làm những thủ tục dịch vụ hành chính công.
Thông qua cái nền tảng mà dịch vụ công trực tuyến.
Tính đến tháng 7 năm 2022, Công an huyện Tây Giang đã cấp được 1.632 định danh điện tử.
Làm sạch 100% dữ liệu dân cư, tích cực triển khai đề án 06 ở từng thôn bản và bước đầu đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Với địa bàn rộng, dân cư không tập trung, tin chắc rằng việc đẩy mạnh triển khai đề án 06 sẽ mang lại nhiều tiện ích cho người dân vùng biên giới.
Thưa quý vị, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự và.
An tỉnh Lào Cai vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội có tổ chức xuyên quốc gia, được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Funmobi, sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền.
Trên điện thoại di động, liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng.
Kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm. Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi là 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn, người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần, phí phạt quá hạn là 6%.
Tính đến nay có khoảng 159.000 khách hàng đã vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm và hưởng là 322,6 tỷ đồng.
Hơn 20 giờ tối ngày hôm nay, 21 tháng 7, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân.
Mức án là 5 năm tù giam.
Các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Và Lê Thanh Hoàn Nguyên mức án 4 năm tù giam.
Bị cáo Lê Thanh Nhị nguyên là 3 năm 6 tháng tù, bị cáo Cao Thị Cúc là 3 năm tù.
Đây là các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó, trong phiên làm việc sáng cùng ngày, các bị cáo và luật sư đã đưa ra nhiều luận điểm bào chữa cho các bị cáo.
Đáp lại ý kiến của các luật sư và bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát nêu nhiều dẫn chứng.
Nhấn mạnh bản luận tội mà kiểm sát viên đưa ra là có căn cứ và đúng pháp luật.
Những ý kiến mà luật sư của bị cáo đưa ra hoàn toàn không có căn cứ.
Và trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo.
Không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sau thời gian nghị án, xét tính chất của vụ án, hội đồng xét xử xác định hành vi của các bị cáo.
Đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm sát là đúng người, đúng tội và đúng pháp luật.